Đó là xét nghiệm máu có thể phát hiện được ung thư hay không?
Theo các chuyên gia, ung thư là bệnh đa hình thái, có trên 200 loại ung thư khác nhau và ở tất cả các bộ phận của cơ thể.
Mỗi loại ung thư có phương pháp phát hiện sớm khác nhau, cho nên nếu chỉ một xét nghiệm máu để phát hiện tất cả các loại ung thư khác nhau là điều không có.
Nội dung cụ thể sẽ có trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
thưa bác sĩ đã dành thời gian làm ra chương trình sức khỏe ba trăm sáu mươi năm ngày hôm nay
Vâng, thưa bác sĩ, các xét nghiệm máu thì có giúp phát hiện ung thư hay không thưa bác sĩ?
Có một số khối u, đặc biệt là một số khối ung thư.
Thì những cái khối u này, các tế bào sẽ tiết ra một số chất đặc biệt và cái chất này sẽ chạy vào trong máu, hiện diện ở trong máu.
Khi mà một người đi khám làm kết quả xét nghiệm máu thì có thể nếu như làm những cái xét nghiệm này thì có thể phát hiện ra sự hiện diện của những cái chất này trong máu.
và những chất này được người ta gọi là chỉ định
Chỉ điểm ung thư hay còn gọi là chỉ điểm khối u, tumor marker, đấy là tiếng Anh. Đấy.
Thì có rất nhiều những cái chất như thế này có thể xuất hiện ở trong máu.
Tuy nhiên không phải chỉ mỗi tế bào ung thư tiết ra những cái chất này.
Mình cũng có thể phát hiện được những cái chất này từ những cái tế bào lành.
Nhưng mà đương nhiên là nồng độ nó thấp hơn.
Và khi nồng độ của những cái chất này cao bất thường thì mình sẽ phải nghi ngờ và hướng tới định hướng và để đi tìm xem là có đúng là hiện tại có một cái khối u ác tính ở trong cơ thể hay không.
Vâng, các xét nghiệm chất chỉ điểm ung thư bao gồm những gì thưa bác sĩ? Hiện nay thì.
Có rất nhiều xét nghiệm chỉ điểm ung thư, có khoảng hơn 20 chất chỉ điểm ung thư trong máu mà chúng ta có thể làm khi mà chúng ta đi xét nghiệm ở các bệnh viện.
Ví dụ như là chất chỉ điểm CEA là chất chỉ điểm đại diện cho ung thư phổi này, ung thư đường tiêu hóa.
Rồi chất chỉ điểm AFP là chất chỉ điểm đại diện cho ung thư gan.
chất chỉ điểm ca một trăm chín mươi chín là chất chỉ điểm đại diện cho ung thư đường mật ung thư tụy
Là chất chỉ điểm đại diện cho ung thư đường mật, ung thư tụy.
Thì thường hay gặp tăng cao.
Trong ung thư vú.
Thì tăng cao ở trong ung thư buồng trứng.
Rồi ngay kể cả cái chất.
Ví dụ như cái thường xuyên nhất mà mình hay gặp.
Ví dụ như là beta HCG.
Mọi người thường hay làm xét nghiệm khi mà.
Định hướng xem là có mang thai hay không ấy.
Thì nếu như ở một phụ nữ hoặc ở một nam giới.
Mà không có thai.
Phụ nữ không có thai hoặc là ở nam giới.
Cái chỉ điểm beta HCG cao.
Thì nó lại có thể là hướng tới là có thể.
Ung thư tế bào mầm.
Rồi ở nam giới có thêm chỉ điểm.
PSA là cái chỉ điểm.
Ung thư tuyến tiền liệt.
Vâng, bác sĩ có thể cho biết vai trò của các chất chỉ điểm ung thư ạ?
Vai trò của các chất chỉ điểm này.
Thì thứ nhất là nó sẽ có vai trò.
Trong sàng lọc kiểm tra định kỳ.
Cái thứ hai là nếu như đúng là có bệnh ung thư thật.
Thì nó có tác dụng chẩn đoán.
Và sau khi trong cái quá trình điều trị.
Thì nó có thêm một cái ý nghĩa nữa.
Đấy là theo dõi đánh giá đáp ứng điều trị.
Rồi khi mà mình điều trị.
Ung thư ổn định rồi thì những cái chất này.
Có giá trị trong cái việc là mình khám định kỳ.
Nếu như cái chỉ điểm ung thư tăng lên.
Thì có khả năng là bệnh nó tái phát.
Giúp mình phát hiện tái phát sớm.
Trong cái chẩn đoán thì ví dụ như chỉ điểm.
AFP chẳng hạn là chỉ điểm đại diện.
Cho ung thư gan.
Thì ví dụ như một người bình thường mà đi khám.
Mà làm sàng lọc mà lại có cái chất chỉ điểm.
AFP này rất cao.
Thì hãy cẩn thận.
Nó rất là đặc hiệu và rất nhạy đối với lại ung thư gan.
Sẽ phải kiểm tra tập trung chuyên sâu.
Về gan để xem có đúng là có bị ung thư gan hay không. Vâng, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi. Các chuyên gia cũng khuyến cáo hiện nay bệnh ung thư có xu hướng ngày càng trẻ hóa, do đó không.
mình xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi
Sớm bệnh ung thư giúp cho việc điều trị đạt hiệu quả cao hơn với chi phí thấp hơn. Với thế mạnh đa chuyên khoa, hội tụ các chuyên gia đầu ngành tại.
Việt Nam và khu vực cùng sự đầu tư đồng bộ thiết bị y tế, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh thực hiện được đầy đủ những kỹ thuật điều trị ung thư, bảo đảm hiệu quả điều trị.